Thưa quý vị, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Nông vừa đưa ra xét xử sơ thẩm và tuyên phạt bị cáo Vũ Xuân Chiến sinh năm 1980.
Nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Quyết Chiến Đắk Nông, 8 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, Vũ Xuân Chiến thành lập công ty để mua bán phân bón và nhận ký gửi cà phê của các hộ dân trên địa bàn thị xã Gia Nghĩa.
Từ đầu niên vụ năm 2016 đến năm 2017, công ty Chiến làm giám đốc đã mua và nhận ký gửi hơn 230 tấn cà phê nhân của hơn 200 hộ dân.
Cùng với hơn 15 tỷ đồng tiền phân bón của một số đại lý khác nhưng chỉ được thanh toán một phần.
Khi mua hàng, công ty của Chiến trả trước cho các hộ dân 5 triệu đồng và hứa một ngày sau đó sẽ trả hết số tiền còn lại.
Đến hẹn không nhận được tiền, nhiều người dân đã tìm đến lấy tiền nhưng công ty này đã đóng cửa và ngừng hoạt động.
Kết quả điều tra cho thấy Vũ Xuân Chiến còn mua và nhận ký gửi cà phê của rất nhiều hộ dân khác trên địa bàn thị xã Gia Nghĩa.
Với tổng giá trị lên tới hàng chục tỷ đồng, sau đó bỏ trốn khỏi địa phương.
Ngoài ra có nhiều doanh nghiệp bán phân bón cho công ty với khoản tiền nhiều tỷ đồng cũng chưa được thu hồi.
Cùng với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Lê Phước Hoài Tưởng sinh năm 1985.
Chú tại xã Bình Hiệp vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Kiến Tường, tỉnh Long An.
Đề nghị truy tố.
Qua giới thiệu, Tưởng quen một người phụ nữ ở thị xã Kiến Tường và tự xưng là cộng tác viên ngân hàng.
Nên người phụ nữ này nhờ làm thủ tục vay vốn.
Sau khi nhận được hồ sơ, Tưởng không làm thủ tục vay vốn ngân hàng mà liên tục kêu đưa tiền nhiều lần.
Để quan hệ giao tiếp làm hồ sơ cho nhanh.
Mỗi lần đưa từ 5 triệu đến 25 triệu đồng.
Đến tháng 10 năm 2018, Tưởng đã nhận tổng cộng 220 triệu đồng từ người phụ nữ này.
Tuy nhiên, Tưởng không vay được tiền và trốn tránh, chỉ trả 28 triệu đồng.
Nên người phụ nữ này đã làm đơn tố cáo đối tượng Tưởng đến cơ quan công an.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Kiến Tường đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can đối với Tưởng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thưa quý vị, trên địa bàn xã Hợp Thành, huyện Sơn Dương, Công an huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
Đã phát hiện xe ô tô vận chuyển pháo lậu trái phép.
Xe ô tô do Trương Đình Chiến chú tại thành phố Thái Nguyên điều khiển.
Trên xe chở hơn 1.700 quả pháo cù do Trung Quốc sản xuất có trọng lượng 66,4 kg.
Tại cơ quan công an, Trương Đình Chiến khai nhận vận chuyển thuê số pháo trên.
Cho một đối tượng không rõ tên từ thành phố Thái Nguyên về huyện Sơn Dương.
Tỉnh Tuyên Quang tiêu thụ với giá cước là 1 triệu đồng.

Tin tiếp tục với các thông tin đáng chú ý khác.
Hiện có khoảng 500 xe container chở nông sản xuất khẩu đang bị ùn ứ tại cửa khẩu Tân Thanh, tỉnh Lạng Sơn.
Nguyên nhân chính là do Trung Quốc thay đổi phương thức kiểm tra khâu thông quan.
Theo ghi nhận tại khu vực cửa khẩu Tân Thanh, tình trạng các phương tiện vận chuyển hàng nông sản.
Chủ yếu là quả thanh long để xuất khẩu sang Trung Quốc có hiện tượng ù nứ từ ngày 15 tháng 10 cho đến nay.
Với số lượng khoảng 500 xe.
Tương đương hàng nghìn tấn nông sản.
Trước kia thì mỗi xe hàng chỉ mất 2 phút kiểm tra khi thông quan.
Giờ Trung Quốc kiểm tra kỹ nên thời gian cho xe thông quan lâu hơn rất nhiều.
Mỗi ngày chỉ thông quan được khoảng gần 100 xe.
Phía hải quan cơ quan chức năng tỉnh Lạng Sơn đang trao đổi với lực lượng chức năng phía Trung Quốc.
Để tháo gỡ khó khăn, tạo thuận lợi cho doanh nghiệp sớm được thông quan.
Đồng thời khuyến cáo doanh nghiệp cần chủ động nắm thông tin, có hướng giải quyết hàng hóa với bạn hàng cho phù hợp.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch bệnh tả lợn châu Phi vừa có văn bản gửi thường trực.
Ban chỉ đạo quốc gia chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương tăng cường kiểm soát vận chuyển lợn.
Sản phẩm từ lợn qua biên giới.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch bệnh tả lợn châu Phi đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh.
Thành phố tăng cường kiểm tra kiểm soát, đặc biệt là tại các cửa khẩu, đường mòn.
Lối mở khu vực biên giới để kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm các trường hợp buôn bán.
Giết mổ, vận chuyển lợn, sản phẩm từ lợn không đảm bảo an toàn, làm lây lan dịch bệnh.
Đảm bảo sớm chấm dứt tình trạng nhập lậu, vận chuyển, buôn bán trái phép động vật.
Sản phẩm động vật, đặc biệt là lợn, sản phẩm từ lợn ra vào Việt Nam.
Trường hợp bắt được các lô hàng động vật, sản phẩm động vật vận chuyển bất hợp pháp.
Thì phải tiêu hủy ngay, trước khi tiêu hủy thì lấy mẫu gửi các cơ quan thú y để xét nghiệm bệnh. Thưa quý vị.
Theo Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam.
Nhập khẩu cá ngừ đóng hộp của các nước EU từ Việt Nam 9 tháng năm 2019.
Đã giảm gần 12% so với cùng kỳ năm 2018.
Gần một năm xuất khẩu cá ngừ hộp sang EU không khả quan.
Trong số tất cả các nước thành viên EU.
Đức tiếp tục là nước nhập khẩu chính cá ngừ đóng hộp của Việt Nam trong khối.
Với tỷ trọng chiếm 34% tổng xuất khẩu cá ngừ đóng hộp của Việt Nam sang EU.
Nhu cầu đối với cá ngừ đóng hộp của người Đức không cao.
Thể hiện ở sự sụt giảm trong nhập khẩu cá ngừ đóng hộp của nước này.
Nhập khẩu cá ngừ đóng hộp của nước này năm 2019 đã giảm 25% so với cùng kỳ năm 2018.
Trái với xu hướng xuất khẩu sang Đức, xuất khẩu cá ngừ đóng hộp của Việt Nam sang Hà Lan lại tăng mạnh.
Tăng 74% so với cùng kỳ năm 2018.
Xuất khẩu cá ngừ đóng hộp sang EU sụt giảm do ảnh hưởng một phần từ thẻ vàng IUU.
Cụ thể là vào ngày 23 tháng 10 năm 2017.
Ủy ban châu Âu EC đã cảnh báo thẻ vàng IUU đối với sản phẩm thủy sản khai thác của Việt Nam xuất khẩu vào thị trường châu Âu.
Sau Grab, các tài xế đối tác của GoViet gồm GoBuy, GoFood hay GoSend.
Cũng bắt đầu bị khấu.
Trừ thuế hàng ngày nếu như có tổng doanh thu tính thuế trong năm lớn hơn 100 triệu đồng.
Và đây là yêu cầu của cơ quan thuế mà trực tiếp là Chi cục Thuế quận 3, thành phố Hồ Chí Minh.
Phần thuế phải nộp của tài xế bằng 4,5% doanh thu từ cước vận chuyển sau khi trừ phí dịch vụ là 1% tiền thưởng.
Trong đó, phần doanh thu chịu 3% thuế giá trị gia tăng và 1,5% thuế thu nhập cá nhân.
Phần thưởng không chịu thuế giá trị gia tăng.
Chỉ chịu 1% thuế thu nhập cá nhân.
Gầu Việt cũng cho biết.
Chỉ thay mặt tài xế thực hiện khấu trừ.
Kê khai và nộp thuế. Hãng sẽ.
Khấu trừ 50.000 đồng một ngày.
Với đối tác đến khi tài xế.
Hoãn thành nghĩa vụ thuế của.
Năm 2019. Trường hợp.
Đến hết năm, tiền thuế của tài xế.
Chưa được trừ hết, GoViet.
Sẽ tiếp tục khấu trừ trong năm tới.
Đến khi hết số thuế phải trả.
Theo thống kê của.
Bảo hiểm xã hội tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Tính đến ngày 30 tháng 9, số tiền.
Nợ đọng bảo hiểm xã hội, bảo hiểm.
Thất nghiệp, bảo hiểm y tế đã lên.
Tới con số gần 220 tỷ đồng.
Và điều này cho thấy tình trạng.
Nợ trốn đóng bảo hiểm xã hội, bảo hiểm.
Y tế, bảo hiểm thất nghiệp của các doanh nghiệp.
Đang ở mức báo động, trong khi.
Các chế tài xử lý thì chưa đủ.
Mạnh nên chưa thể giải quyết rứt điểm.
Vấn đề này. Và điều này thì không chỉ gây.
Ảnh hưởng đến lợi ích hợp pháp của người lao động.
Mà còn khiến cho việc cân đối nguồn.
Quỹ bảo hiểm xã hội đang gặp nhiều khó khăn.
Từ đầu năm đến nay, Bảo hiểm xã hội.
Tổ chức 6 đợt thanh kiểm tra.
Tại hơn 60 doanh nghiệp nợ quỹ bảo hiểm xã hội.
Với tổng số tiền 30 tỷ đồng.
Qua thanh kiểm tra, Bảo hiểm xã hội.
Đã thu hồi hơn 9 tỷ đồng.
Số còn lại rất khó thu.
Lý do là khoảng 40% trong số hơn
Doanh nghiệp nợ bảo hiểm xã hội trên.
Đoàn thanh tra không thể tiếp cận.
Vì đã giải thể, phá sản, chuyển địa điểm khác.
hoặc cố tình trốn tránh.
Cơ quan bảo hiểm xã hội thì mặc dù.
Đã thường xuyên đôn đốc.
Rồi để nhắc nhở.
Chủ sử dụng lao động để thực hiện.
Nghĩa vụ của mình. Tuy nhiên thì.
Một số đơn vị vẫn cố tình.
Không liên hệ với cơ quan bảo hiểm xã hội.
Để thực hiện các nghĩa vụ đóng.
Và giải quyết cái chế độ bảo hiểm xã hội.
Đoàn cũng đã tìm cách để liên hệ nhưng mà cũng không được.
Dẫn đến là một số đơn vị thì.
Cũng khó làm việc.
Theo quy định của Luật Bảo hiểm xã hội.
Từ ngày 1 tháng 1.
Người làm việc theo hợp đồng lao động.
Có thời hạn từ đủ 1 tháng đến dưới 3 tháng.
Cũng phải tham gia đóng bảo hiểm xã hội bắt buộc.
Tuy nhiên, nhiều doanh nghiệp trốn tránh điều này.
đến cuối tháng chín năm hai nghìn mười chín
Số đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội.
Trên địa bàn tỉnh là hơn 201.000 người.
Chỉ đạt trên 32.
So với tổng lực lượng lao động.
Tỷ lệ người tham gia bảo hiểm thất nghiệp.
Còn thấp hơn, đạt chưa đến 30.
So với lực lượng lao động.
Như vậy, số lao động chưa tham gia.
Bảo hiểm xã hội, bảo hiểm thất nghiệp còn rất lớn.
Trước tình trạng nợ đọng, trốn đóng bảo hiểm xã hội gia tăng.
Bảo hiểm xã hội tỉnh đã tăng cường.
Các đợt thanh tra chuyên ngành, liên ngành và đột xuất.
Kiến nghị Ủy ban Nhân dân tỉnh ban hành quyết định xử phạt.
Hay chuyển hồ sơ sang cơ quan công an.
Điều tra truy tố các doanh nghiệp cố tình chây ì.
Kéo dài đóng bảo hiểm xã hội.
Tuy nhiên, dường như những biện pháp trên.
Vẫn chưa đủ sức răn đe.
Nên tình trạng nợ quỹ bảo hiểm xã hội.
Vẫn không có dấu hiệu giảm so với cùng kỳ.
Trong số 3 doanh nghiệp, Ủy ban nhân dân tỉnh.
Ra quyết định xử phạt trong năm 2000.
với số tiền hơn 380 triệu đồng.
Thì chỉ có một doanh nghiệp chấp hành nộp phạt.
Trong khi các doanh nghiệp.
Vẫn nợ hơn 12,5 tỷ đồng.
Tiền quỹ bảo hiểm xã hội.
Ngoài ra 17 hồ sơ doanh nghiệp.
Có nhiều vi phạm nghiêm trọng.
Mà Bảo hiểm xã hội tỉnh chuyển qua cơ quan công an.
Điều tra truy tố.
Đến nay vẫn chưa có kết quả.
Nếu như các đơn vị mà không thực hiện.
Nghiêm túc các quyết định xử phạt.
Hoặc là nộp phạt ấy.
Thì chúng tôi thứ nhất là chúng tôi sẽ kiến nghị.
Đầu tiên là kiến nghị cưỡng chế thi hành.
Quyết định phạt.
Thứ hai nữa là chúng tôi sẽ kiến nghị.
Cho cái cơ quan cấp giấy phép ấy.
Liên quan đến việc rút giấy phép.
Đăng ký kinh doanh của các cái đơn vị đấy.
Và sau thì chúng tôi phải chuyển.
Hồ sơ đấy cho cơ quan công an.
Thì hiện nay cơ quan bảo hiểm xã hội.
Cũng đã ký một cái văn bản phối hợp.
Đấy là văn bản 37 với công an tỉnh.
Bà Rịa Vũng Tàu về các cái hành vi.
Xử lý các hành vi vi phạm.
Để phòng chống các tội phạm liên quan đến.
Vấn đề trốn nộp bảo hiểm xã hội.
Để hạn chế tiến tới.
Chấm dứt tình trạng doanh nghiệp cố tình.
Chậm đóng, chây ì đóng bảo hiểm xã hội.
thì các cơ quan chức năng cần có biện pháp.
Đồng bộ, mạnh tay và quyết liệt hơn.
Bên cạnh những giải pháp mạnh.
Của ngành chức năng thì người lao động.
Cũng cần nâng cao nhận thức về lợi ích.
Của việc tham gia bảo hiểm xã hội.
Để tự bảo vệ mình.
Thưa quý vị, ngày 20 tháng 10 là dịp.
Để đấng mày râu thể hiện tình cảm của mình.
Với những người phụ nữ mà yêu thương.
Mà trân trọng. Chính vì thế.
Hoa và quà luôn là sự lựa chọn hàng đầu.
Của nhiều người khiến thị trường quà tặng.
Nhộn nhịp hẳn lên. Khảo sát.
Tại địa bàn thành phố Hà Nội cho thấy.
Các cửa hàng đã bày bán rất nhiều loại hoa quả.
Đặc sắc để phục vụ cho các thượng đế.
Ghi nhận thị trường hoa lụa.
Dịp 20 tháng 10 năm nay cũng sẽ khép lại.
Bản tin kinh tế và tiêu dùng. Cảm ơn quý vị.
Và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Với những ưu điểm nổi trội đem lại như.
Giữ được màu lâu, sắc hoa luôn tươi tắn.
Nên năm nào bạn Kim Chi cũng lựa chọn.
Hoa lụa để tặng mẹ dịp 20 tháng 10.
Đây là địa chỉ quen thuộc.
Mua hàng của em ạ. Và mỗi năm thì.
Hoặc là ngày của mẹ hoặc là những ngày.
Đặc biệt thì em thường đến đây để mua hoa tặng mẹ.
Và vì sao em thích hoa lụa.
Tại vì là hoa lụa đa dạng mà mình dễ tìm.
Kiếm hơn ấy ạ. Mình cũng đỡ phải đợi.
Hoa nhập về chất lượng hoa.
Cũng rất là tốt và giống hoa thật ạ.
Trên thị trường hiện nay đã có.
Hàng trăm loại hoa lụa với đủ màu sắc.
Và kiểu dáng, thỏa mãn được tiêu chí.
Bền, đẹp, giá cả phải chăng.
Khách hàng có thể lựa chọn hoa lụa theo.
Cành lẻ hoặc những bình hoa nghệ thuật.
Chỉ cần 100.000 đến 300.000 đồng.
Là có thể mua được một bình hoa.
Hay lãng hoa nhỏ và từ năm trăm.
Đến 900.000 đồng.
Một chậu cây hoa to để tặng các chị em.
Nơi công sở.
Thì là cái nhu cầu của bọn mình trong cái tháng này.
Thì là nó sẽ tăng lên từ 50 đến 60.
So với các tháng trước. Thật ra là.
Cái hoa lụa thì thị trường của bọn mình là.
Nó không như hoa tươi là nó sẽ tăng lên đâu mà.
Nó rất là ổn định, mình là bán buôn rất là nhiều.
Chủ yếu là bán buôn thì là mình sẽ xuất.
Cho những cái shop mà ví dụ như hộp son thì mình sẽ xuất.
Những shop mỹ phẩm các bạn sẽ kết hợp.
Cùng với son, cùng với mỹ phẩm để các bạn ấy bán đi.
Còn những cái cửa hàng hoa nhỏ lẻ.
Thì mình sẽ xuất cho các bạn ấy để các bạn ấy.
Tung ra thị trường vào cái ngày này.
Còn đối với bán lẻ thì bọn mình cũng có.
Các bạn ấy mua lẻ thì mua qua page của bọn mình.
Thì bọn mình cũng gửi ship đến tận tay.
Như bình thường thôi.
Những món quà truyền thống như mỹ phẩm làm đẹp.
Cũng luôn là mặt hàng được các chị em yêu thích.
Các sản phẩm như son, kem dưỡng da.
Nước hoa hay một voucher làm đẹp.
Cũng đắt khách dịp 20 tháng 10 này.
Ngoài ra có thể tặng quà cho các chị em.
Bằng các trang sức, phụ kiện không quá đắt tiền.
Nhưng cũng là cách độc đáo.
Để trao gửi yêu thương.
Nhân dịp ngày 20 tháng 10.
Thì tôi cũng đến đây để tìm hiểu.
Những cái mặt hàng để dành tặng cho mẹ tôi.
Những cái quà tặng.
Để nguyên nhân dịp kỷ niệm.
Cũng như là.
Báo hiếu cho mẹ tôi.
Mọi năm thì tôi cũng.
Hay mua những bông hoa tươi.
Để tặng mẹ.
Nhưng mà năm nay thì.
Tôi thấy là những mặt hàng trang sức ấy.
Thì nó khá là hay.
Và nó giữ được lâu.
Giá cả thì rất là hợp lý.
Mà cũng không quá là đắt.
So với các bạn sinh viên chẳng hạn.
Thì như dao động hộp son nhỏ.
Nhà em từ 60, 65, 70 nghìn hộp phấn.
Còn như móc khóa.
Thì có móc khóa 10, 15, 30, 35 nghìn.
Còn như những quả cầu nước.
Mà khách đặt với số lượng đông.
Của nhà em từ 40, 45 đến 50 nghìn.

truy tìm một phần
để đẩy buộcanson
mà chúng ta sẽ có thể

lần đầu tiên
thì các bạn phải đi
các em thích đỡ
sống với những quà sạch

vào phần bình luận
để tìm mọi người
và để tập trung vào
những quà sạch
và những quà sạch
có thể có thể
sống với mọi người
không cần phải
tập trung vào những quà sạch
và cũng có thể

và những quà sạch